Năm 2017 là năm đầu tiên chính phủ chuyển từ tuần lễ thành tháng hành động quốc gia về an toàn vệ sinh lao động.
Với chủ đề thúc đẩy công tác huấn luyện an toàn vệ sinh lao động để phòng ngừa các tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động lần thứ nhất đã diễn ra sáng nay, ngày 6 tháng 5, và thành phố Hà Nội là địa phương trọng điểm tổ chức.
Sau 18 năm triển khai, năm 2017, Chính phủ đã chính thức chuyển tuần lễ quốc gia thành tháng hành động quốc gia về an toàn lao động và phòng chống cháy nổ.
Chủ trương này nhằm thể hiện quyết tâm của chính phủ trong việc nỗ lực thay đổi nhận thức của toàn xã hội.
Đặc biệt là người sử dụng lao động và người lao động trong công tác huấn luyện, kiềm chế tai nạn bệnh tật liên quan đến lao động.
Đặc biệt tại các thành phố lớn như Hà Nội với 19 khu công nghiệp, khu chế xuất và gần 200.000 công nhân.
Thì vấn đề phòng ngừa tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
là mối quan tâm hàng đầu.

Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.

Thực hiện các cái quyền cũng như là nghĩa vụ của mình theo.
Như là luật an toàn vệ sinh lao động mà nhà nước đã ban hành.
Tuy nhiên, hiện công tác tập huấn phòng ngừa tai nạn lao động mới được tập trung chủ yếu ở các doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài. Còn lại, phần lớn các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp tư nhân.
vẫn chưa quan tâm các quy định, quy trình về an toàn lao động. Ngay trong chính tháng phát động này, vẫn xảy ra liên tiếp các vụ tai nạn lao động như sập giàn giáo tại công trình Mường Thanh, Hà Nội ngày 4 tháng 5 hay vụ hỏa hoạn xưởng gỗ ngày.
Tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Em thấy người ta chỉ đến làm ra sản phẩm cho người ta, chứ không có quan tâm vấn đề an toàn.
Cái đấy với lại môi trường làm việc người ta không nghĩ là công nhân làm việc nó bẩn hay là vất vả như nào.
Người ta không nghĩ đến phương pháp cải tiến như nào hết.
Người ta chỉ nghĩ là ra sản phẩm người ta và đạt bao nhiêu sản phẩm.
Tính đến hết năm 2016, toàn quốc đã xảy ra 7.981 vụ tai nạn lao động, làm 8.251 người bị nạn.
Năm 2016, chi phí thuốc thang, mai táng, tiền bồi thường cho gia đình người chết và người bị thương.
Do tai nạn lao động là 171,63 tỷ đồng, thiệt hại về tài sản là 7,8 tỷ đồng.